Tại thành phố Cần Thơ, đoàn công tác của Bộ Quốc phòng do Đại tướng Ngô Xuân Lịch.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng dẫn đầu.
Đã đến thăm và làm việc với Bộ Tư lệnh Quân khu 9.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Đại tướng Ngô Xuân Lịch đã biểu dương và đánh giá cao.
Sự đoàn kết thống nhất trong lãnh đạo và tổ chức thực hiện tốt các nhiệm vụ được giao.
Của Bộ Tư lệnh Quân khu 9.
Đồng chí Bộ trưởng lưu ý là địa bàn có vị trí trọng yếu chiến lược xa Trung ương nên Đảng ủy Quân khu 9.
Cần tập trung làm tốt công tác giáo dục chính trị tư tưởng, công tác tuyên truyền.
Thực hiện nghiêm túc các chế độ trực sẵn sàng chiến đấu, tổ chức tập luyện diễn tập theo các phương án tác chiến.
Tập trung nâng cao chất lượng huấn luyện, quản lý, rèn luyện kỷ luật ở các cấp.
Giáo dục bồi dưỡng kiến thức quốc phòng an ninh cho các đối tượng.
Tích cực tham gia xây dựng hệ thống chính trị cơ sở vững mạnh, sẵn sàng tham gia cứu hộ cứu nạn.
Làm tốt công tác vận động quần chúng, tiếp tục thực hiện các giải pháp xây dựng Đảng bộ quân khu vững mạnh.
Về chính trị tư tưởng, tổ chức và đạo đức, thực hiện tốt chính sách đối với quân đội, hậu phương quân đội.
Chính sách người có công.